Quỹ Mãi mãi tuổi 20 phối hợp với Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật gặp gỡ nhân chứng lịch sử mang tên Kiên cường Việt Nam và lễ công bố hai kỷ lục quốc gia tôn vinh giá trị bộ sách Nhật ký thời chiến Việt Nam.
Các đại biểu đã hết sức xúc động khi nghe các cựu chiến binh, các nhân chứng chia sẻ những câu chuyện thời chiến tranh và chuyện về bác sĩ, liệt sĩ Đặng Thùy Trâm.
Bộ sách Nhật ký thời chiến Việt Nam là một bộ sách đồ sộ được thực hiện trong 16 năm.
Tại sự kiện, bộ sách đã nhận được hai kỷ lục quốc gia, tôn vinh quỹ Mãi mãi tuổi 20, đơn vị có công tổ chức bản thảo và ấn hành bộ sách tổng hợp và biên soạn 31 tác phẩm nhật ký của 31 tác giả trong thời chiến tranh tại Việt Nam.
Tôn vinh kỷ lục gia, nhà văn Đặng Vương Hưng, nhà văn Việt Nam có công sưu tầm, giới thiệu và chủ biên bộ sách Nhật ký thời chiến Việt Nam trong 16.